Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chỉ đạo từ ngày 24 đến ngày 27 tháng 6, một số phương tiện.
Tạm dừng lưu thông trong thành phố theo những khung giờ quy định để phục vụ cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn.
Các loại phương tiện quy định tạm ngừng lưu thông sẽ không tham gia lưu thông trên tất cả các tuyến đường.
Của thành phố Đà Nẵng gồm các loại xe ô tô kéo rơ móc, sơ mi rơ móc tạm ngừng hoạt động.
Từ 6 h đến 7 h 30, từ 10 h đến 14 h chiều và từ 16 h đến 18 h 30 hàng ngày.
Các loại xe ô tô tải lưu thông chở vật liệu xây dựng ngưng hoạt động từ 6 h đến 18 h 30 phút hàng ngày.
Đến cầu vượt Hòa Cầm, quốc lộ 1A đoạn từ cầu vượt Hòa Cầm đến giáp tỉnh Quảng Nam.